Học sinh vội vã gửi xe tại những địa điểm trông xe quanh khu vực trường học để vào lớp.
Chỉ cần dựng xe trên vỉa hè, thậm chí dưới lòng đường.
Các em sẽ được người trông xe sắp xếp xe gọn gàng vào ngõ để trốn tránh lực lượng quản lý và nhà trường.
Hầu hết những người trông giữ xe máy cho học sinh đều ý thức được hành vi của mình là không đúng.
Là tiếp tay cho những hành vi trái luật của học sinh.
Nhưng vì mưu sinh nên họ vẫn cố tình thực hiện.
Chỗ này địa phận của chị đúng không?
Em đi ra đi, không phải chị cầm mà máy là không ấy được đâu.
Theo quy định của Luật Giao thông đường bộ.
Người từ 16 tuổi trở lên mới được điều khiển xe có dung tích xi lanh dưới 50 phân khối.
Còn với xe có dung tích 50 phân khối trở lên.
Người điều khiển phải đủ 18 tuổi và có giấy phép lái xe.
Với độ tuổi khi còn đang ngồi trên ghế nhà trường trung học phổ thông.
Thì hầu hết các em vẫn chưa đủ tuổi để có thể có giấy phép lái xe.
Theo số liệu thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ và Đường sắt Công an tp Hà Nội.
Từ đầu năm đến nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố đã giáo dục.
Và lập biên bản xử lý 115 trường hợp vi phạm về lỗi chưa đủ tuổi lái xe.
Tạm giữ 81 xe mô tô, xe gắn máy.
Về công tác bảo đảm an toàn giao thông.
Hàng năm, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đều yêu cầu phụ huynh và học sinh ký cam kết.
Không vi phạm các quy định về an toàn giao thông ngay từ đầu năm học.
Đặc biệt, phụ huynh cam kết không giao xe cho con em khi chưa đủ tuổi.
Chưa có bằng lái.
Nhưng thực tế vẫn có nhiều học sinh vi phạm luật và cam kết.
Tiện hơn trong việc đi học thêm ở trên trường và đi học thêm ở các chỗ khác ạ. Theo ghi nhận của phóng viên chúng tôi.
Xung quanh trường có không ít nhà dân nhận trông giữ xe máy.
Số lượng xe máy gửi tại đây khá nhiều.
Với đủ chủng loại.
Từ xe số đến các loại xe tay ga.
Phân khối lớn.
Chủ yếu, học sinh sử dụng xe gắn máy tại các trường cấp 3 là học sinh lớp 12. Thực ra thì cái năm lớp 12 là cái năm nó cũng xấp xỉ đến tuổi, nhưng mà gia đình thì nhà cô thì cái tuyến đường cái trường của em học ấy là nó không có xe buýt.
Chính vì vậy là cái lúc trước đi xe đạp thì em đi thì học thêm nhiều, chương trình nó cứ dày lên đấy thì nếu mà để đi xe đạp thì cái thời gian nghỉ của em nó ít.
Thế thành ra là muốn tạo điều kiện cho em cho có thời gian nghỉ ngơi.
Thực tế tại các trường học hiện nay.
Nhà trường không tổ chức cho các em gửi xe máy tại khuôn viên nhà trường.
Để bảo đảm an toàn giao thông.
Thì các em lại tìm đến các hộ dân xung quanh trường để gửi phương tiện.
Sau khi phát hiện sự có mặt của phóng viên.
Các em học sinh đã trốn tránh ống kính bằng cách mặc áo mưa.
Bỏ áo khoác đồng phục.
Thậm chí nhờ người lấy xe hộ để giao xe tại địa điểm khác.
Đây có lẽ cũng là cách các em đối phó với lực lượng công an giao thông.
Vẫn biết để chuẩn bị cho kỳ thi đại học trước mắt.
Các em học sinh lớp 12 cần tiết kiệm thời gian tối đa.
Cũng như lịch học thêm dày đặc sẽ gây bất tiện cho các bậc phụ huynh đưa đón con em mình.
Tuy nhiên, không thể vì những khó khăn này mà các em có thể vi phạm quy định của pháp luật.
Về độ tuổi tham gia giao thông.
Từ đó gây nguy hiểm cho mình và cho những người xung quanh.
Vấn đề quan trọng ở đây là các em phải biết bố trí thời gian.
Như ngày xưa chúng tôi đi học còn đi bộ.
Thế mà vẫn đi học đúng giờ.
Bây giờ các em đi học lại có phương tiện.
Ít nhất là xe đạp rồi, không thì xe đạp điện.
Trường này khoảng 50% các em đi xe đạp điện, 50% là xe đạp.
Nhưng mà các em vẫn đi muộn.
thì đấy là do cái việc bố trí thời gian lại chưa được hợp lý